Chào mừng quý vị đến với chương trình Nhịp sống kinh tế của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, trong chương trình trước, chúng tôi đã đề cập đến việc tăng giá điện vào cuối tháng 3.
Và đến nay đã có công bố chính thức từ Tập đoàn Điện lực Việt Nam về việc tăng giá điện từ ngày 20 tháng 3.
Trong chương trình hôm nay, chúng tôi sẽ gửi đến quý vị mức giá điện mới sau khi tăng 8,36% cùng những thông tin về thị trường.
Trong đó đáng chú ý là quyết định thu hồi sản phẩm phô mai nhập khẩu từ Pháp.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, từ ngày 20 tháng 3, Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN sẽ tăng giá điện ở mức 8,3.
Giá bán điện thương phẩm bình quân hiện tại là
Đồng trên 1 kWh. Điều chỉnh tăng thêm 8,36%, giá điện bình quân sẽ tăng lên mức gần 1.800 đồng một kWh.
Khách hàng sử dụng đến 50 kWh mỗi tháng phải trả thêm 7.000 đồng và 14.000 đồng đối với khách hàng sử dụng đến 100 kWh.
Còn 200 kWh là 31.600 đồng, đến 300 kWh là 53.100 đồng và trên 400 kWh phải trả thêm 77.200 đồng.
Tại một số chợ.
Trên địa bàn Hà Nội, giá trứng hiện tăng khoảng 500 đến 600 đồng một quả so với tháng trước.
Theo các tiểu thương, lượng gia cầm được nuôi trong dân đang có chiều hướng giảm đáng kể.
Do đó giá trứng được dự báo sẽ còn tiếp tục tăng.
Trứng vịt tăng giá lên 2.500 đồng đến 2.800 đồng một quả.
Trứng gà ta từ 4.500 đồng đến 5.000 đồng một quả.
Trứng gà công nghiệp có giá từ 1.800 đến 2.000 đồng một quả.
Trứng vịt lộn có giá giao động từ 3.200 đến 3.500 đồng một quả.
Nguyên nhân tăng giá một phần được cho là do ảnh hưởng.
Bởi nhu cầu tiêu thụ thịt lợn giảm, người dân mua trứng nhiều hơn.
Dịch vụ ủy quyền trích nợ tự động Auto Debit tiền điện tiền nước sẽ chủ động trích nợ tự động.
Tài khoản thanh toán tại Vietcombank của khách hàng để thanh toán hóa đơn tiền điện, tiền nước.
Cho các đơn vị cung cấp dịch vụ đã có kết nối với Vietcombank.
Trong cuộc sống bận rộn, đôi khi việc thanh toán hóa đơn trở nên phiền phức khi phải nhớ ngày.
Đặt lịch thanh toán tiền điện nước mỗi tháng.
Khách hàng đầu tiên đăng ký thành công auto debit tiền điện nước mỗi kỳ.
Sẽ được Vietcombank tặng ngay 100.000 đồng.
thời gian khuyến mại đến hết ngày mười hai tháng năm năm hai nghìn mười chín
Thưa quý vị, Ban thư ký mạng lưới cơ quan an toàn thực phẩm quốc tế Infosan.
Gửi cảnh báo tới cơ quan chức năng của Việt Nam về việc sản phẩm phô mai nhập khẩu từ Pháp.
Nhiễm E. coli 0157H7 và cơ quan quản lý của Pháp đã yêu cầu thu hồi các sản phẩm bị ảnh hưởng.
Thực hiện chức năng quản lý nhà nước về an toàn thực phẩm.
Bộ Công Thương yêu cầu cơ quan kiểm tra nhà nước đối với thực phẩm nhập khẩu.
Phải thông báo tới cá nhân và doanh nghiệp để thu hồi sản phẩm phô mai nhập khẩu từ Pháp.
Có tên thương mại là Hadi Affinel.
Tên sản phẩm bị thu hồi nhập khẩu về Việt Nam là Valencay Aoc Afi Hati.
Người tiêu dùng tuyệt đối không sử dụng sản phẩm có tên nêu trên.
Và báo với cơ quan chức năng gần nhất nếu phát hiện tổ chức cá nhân có bán các sản phẩm này.
Thưa quý vị và các bạn, mua bán nhà đất là việc quan trọng đối với bất cứ ai.
Bởi giá trị bất động sản là không hề nhỏ.
Tuy nhiên, những rủi ro rắc rối trong quá trình mua bán là điều không ai muốn.
Lại thường xảy ra với cả người mua lẫn người bán.
Người mua thì bị hớ về giá, về tranh chấp nhà.
Người bán thì có thể bị dàn cảnh ép giá hoặc bị gây khó dễ khi đòi tiền.
Do đó người dân nên lưu ý để tránh những rủi ro khó lường.
Người mua nhà nên thẩm định giá để biết đúng giá trị thực của tài sản.
Với mức giá được tính trên từng mét vuông diện tích đất.
Không chỉ trong hiện tại mà còn tiềm năng tăng giá trong tương lai.
Về người bán, việc thẩm định giúp họ đưa giá bán phù hợp, không bị ép giá.
Công ty Lexus Việt Nam vừa có thông báo thực hiện chương trình triệu hồi.
Để kiểm tra và thay thế cụm bơm khí của túi khí hành khách phía trước.
Trên xe Lexus GX 460.
Lexus Việt Nam thông báo thực hiện chương trình triệu hồi để kiểm tra.
Và thay thế cụm bơm khí của túi khí hành khách phía trước.
Trên dòng xe Lexus GX 460 được sản xuất từ ngày 15 tháng 5 năm.
từ ngày mười năm tháng năm năm hai nghìn mười bốn đến ngày mười tháng hai năm hai nghìn mười bảy
Do có nguy cơ bị hơi ẩm xâm nhập theo thời gian.